Nạn buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong lĩnh vực sản xuất, kinh doanh xe máy, ô tô ngày càng diễn biến phức tạp tại Việt Nam.
Thống kê của VAMA cho thấy, năm 2019 có 4.810 cơ sở kinh doanh buôn bán phụ tùng giả được thu hồi và xử lý.
Không phải đến bây giờ, vấn nạn hàng giả, hàng nhái phụ tùng ô tô mới được nhắc đến.
Tuy nhiên, thực trạng này vẫn là vấn đề nhức nhối của các cơ quan chức năng.
Khi các đối tượng buôn bán ngày càng tinh vi khó kiểm soát, bất chấp sự an toàn của người dùng.
Mặt khác, chính nhu cầu thực tế của người mua đã đẩy cho mặt hàng này vẫn được buôn bán nhộn nhịp một cách không công khai.
Tìm đến chợ trời, nơi đây buôn bán đủ mặt hàng thượng vàng hạ cám, linh kiện, phụ tùng xe máy, xe ô tô từ hàng cao cấp đến hàng rẻ tiền.
Khi chúng tôi hỏi mua chiếc quạt lắp thêm vào ô tô, người bán rất cảnh giác và không bán cho chúng tôi. Dù.
Được đặt ở ngay kệ gần đó.
Cũng giống cửa hàng trước, cửa hàng này cũng không có ý định bán hàng cho người lạ.
Theo thông tin chúng tôi có được.
Tình trạng này xảy ra do nhiều lần bị cơ quan chức năng bắt giữ và xử lý phụ tùng, linh kiện ô tô, xe máy nhập lậu.
Nhiều tiểu thương luôn đề phòng cảnh giác với người lạ.
Để mua được hàng hóa tại đây, thứ nhất, người mua phải có người trong giới giới thiệu.
Thứ hai, phải là đối tượng người quen.
Lấy được lòng tin, chúng tôi được một người đàn ông giới thiệu đến một cửa hàng chuyên phụ tùng.
qua làm giá và đặt tiền chúng tôi được một người đàn ông giới thiệu đến một cửa hàng chuyên phụ tùng linh kiện ô tô
Phụ tùng ô tô, chúng tôi được chủ cửa hàng giới thiệu các loại đèn độ cho các xe hạng sang.
Buji, ốp vành xe ô tô, mặt hàng được nhiều khách hàng lựa chọn.
Theo người bán, như loại vành ốp xe i10 Trung Quốc được thiết kế không khác gì hàng hãng.
Mức giá chỉ có vài trăm nghìn, rẻ bằng nửa ốp phanh hàng chính hãng.
Và chủ cửa hàng khẳng định nhiều cửa hàng sửa xe ô tô.
Thường lấy loại này để lắp đặt cho nhiều loại xe ô tô có cỡ từ 13 đến 14 inch. Ốc với ốc cả nó đẹp. Lụi tất cả cái đấy 40. Đấy, thỉnh thoảng thì châm thuốc như đâu để điện ra gì. Cái này bao tiền bộ này đấy cô? Có hàng Đài Loan, hàng Tàu đâu, hàng này Taiwan. Xe hàng xịn của nó chính là nó có bốn lỗ cũng bắt giữ luôn. Kiểu thôi, nó cứ thế là nó vẫn giữ được rồi. Nó ăn hết rồi mép là răng lại tành nó đẩy ra.
Theo người bán độ xe đang là trào lưu, loại đèn led và đèn pha đang được nhiều khách lựa chọn.
Người này giới thiệu cho chúng tôi loại bóng đèn lắp cho xe BMW, xe Camry tại đây chỉ có giá 85.

Chúng tôi hỏi mua bộ vè cho dòng xe Vios.
Người phụ nữ này cho biết cửa hàng có hai loại Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tuy nhiên, trên bao bì sản phẩm không có bất kỳ thông tin về nguồn gốc, tem của sản phẩm.
Tất cả chỉ nghe qua giới thiệu của chủ cửa hàng.
Đấy không anh? Có địa chỉ mạng. Như của chị là full luôn.

đây của trung quốc à
Quốc thì 150 và đen Hàn Quốc là 200.

cái này là một tàu đấy

mã hàng xuất xứ
Không phải của Trung Quốc mà của Tàu em ạ. Ờ. Cái này của Tàu này. Mã code. Mã code là mã hàng xuất xứ hay là mã như nào? Vâng, mã hàng xuất xứ. Cái này Trung Quốc là không đánh mã code em ạ.
Theo các chuyên gia, mỗi chiếc xe máy ô tô đã được nhà sản xuất tính toán kỹ thuật an toàn về vận hành hệ thống điện.
Nếu muốn độ đèn buộc phải thay đổi một vài bộ phận, kết cấu bên trong xe, đấu nối thêm đường điện.
Khi tự ý thay đổi nguồn điện trong xe không tương thích.
Rất dễ dẫn đến chạm, chập gây cháy.
Chưa kể, khi xe độ gian đèn quá lớn, chạy quãng đường dài sẽ sinh ra lượng nhiệt lớn.
Bình ắc quy ở tình trạng quá tải có thể gây cháy.
Qua thống kê của hải quan, mặc dù doanh nghiệp có khai báo nhập khẩu phụ tùng ô tô, xe máy.
Nhưng thực tế ngoài thị trường có khoảng 80% là phụ tùng ô tô hạng sang như Lexus, Mercedes, Toyota được nhập lậu.
Thị trường ô tô Việt Nam ấy là phát triển rất nhanh.
Thì khi mà cái số lượng ô tô ấy nó lên hàng vài triệu chiếc ấy, thì phụ tùng ô tô là cần thôi, đúng không? Giống như xe máy ấy.
Rõ ràng vấn đề đường đi chính ngạch cũng có, nhưng mà đường đi nhập lậu cũng có.
Nhập lậu nó có hai cái ý này, một là nó trốn thuế, hai là những hàng dở không được kiểm soát.
Hệ quả về gì? Về tai nạn ô tô, về ngân sách nhà nước, về quyền lợi người tiêu dùng.
Về nó làm xáo trộn những người buôn bán phụ tùng ô tô chân chính.
Mặc dù tại Nghị định số 98/2020 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại.
Sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ người tiêu dùng.
Tại khoản 1 điều 15, đối với cá nhân vi phạm phạt từ 50 đến 100 triệu đồng, tùy thuộc vào giá trị nhập lậu.
Quy định xử phạt là vậy, thế nhưng thực tế lại khó kiểm soát.
Hiện nay, phụ tùng ô tô xe.
Máy giả xuất hiện ngày càng tinh vi nhờ công nghệ kỹ thuật cao.
Không ít chi tiết được làm giả tinh xảo, kèm theo cả logo chính hãng, mã số phụ tùng.
Mà ngay cả những người trong ngành cũng khó phân biệt.
Điều này không chỉ gây thiệt hại cho nhà sản xuất chính hãng.
Mà còn ảnh hưởng đến tài sản, tính mạng của người sử dụng.
Để đảm bảo an toàn khi bảo dưỡng, sửa chữa.
Chủ xe nên lựa chọn cơ sở chính hãng để đặt mua phụ tùng.
Linh kiện, tránh hàng giả, hàng kém chất lượng.